Mùa khô năm 2020 ở Nam Bộ đang vào cao điểm với diễn biến gay gắt.
Tại tỉnh Tiền Giang cùng với vùng dự án ngọt hóa Gò Công thì trong mùa hạn mặn năm nay.
Còn phải tập trung ứng phó với diễn biến khó lường của nước mặn xâm nhập vào các huyện phía Tây.
Vấn đề đặt ra cho các cấp lãnh đạo là chủ động thực hiện một cách linh hoạt.
Các giải pháp phòng chống hạn, mặn xâm nhập, cung cấp đầy đủ nước sinh hoạt cho người dân.
Vùng dự án ngọt hóa Gò Công có tổng diện tích sản xuất lúa khoảng 24.000 ha.
Được cung cấp nước từ hệ thống kênh đào được kiến tạo theo dòng chảy khép kín.
Cao điểm mùa khô năm 2020 cũng là lúc hầu hết các kênh đều không còn nước.
May mắn lắm mới sót lại một ít nước hiếm hoi như thế này.
Rút kinh nghiệm từ mùa khô lịch sử năm 2000.
Các ngành các cấp của tỉnh Tiền Giang đã chủ động bơm trữ nước trên kênh.
Từ một tháng trước.
Tuy nhiên, diễn biến hạn mặn xâm nhập mùa khô năm nay khốc liệt hơn cả năm 2000.
Đã làm cho nguồn nước trên kênh thất thoát ít nhiều.
Chính vì vậy, giải pháp dùng ống bơm cát để bơm nước.
Tuy từ trước đến nay chưa từng thực hiện.
Nhưng xem ra lại là cách làm thích hợp nhất và mang lại hiệu quả nhất.
Trong bối cảnh vùng Gò Công thiếu nước khốc liệt như hiện nay.
Chủ trương của tỉnh là làm cái ống lớn như vậy thì nó một là nó không thất thoát.
Hai là tập trung nước được.
Ba nữa là bây giờ hiện nay thì cái đây trên đây là có một đoạn 1 cây số của xã Bình Xuân.
Và cái xã Bình Phú thì trên kia.
Nhưng mà chính quyền hai bên thì bây giờ vận động dân bây giờ không bơm liền.
Mà bây giờ để cho nước tập trung đông rồi bơm một lượt luôn thì nó hiệu quả hơn.
Để đưa được nguồn nước quý giá còn sót lại một cách nhanh nhất.
Ngành nông nghiệp tỉnh Tiền Giang dùng ống hút cát hút nước từ kênh Bình Thành.
Ở thị xã Gò Công đi xuyên qua tỉnh lộ gần 2 km đổ vào kênh Rong.
Từ đây, nguồn nước tiếp tục chảy ngược về thượng nguồn cung cấp cho cây lúa.
Đang từng ngày từng giờ chờ nước.

Có mặt ở vùng dự án ngọt hóa Gò Công giữa cao điểm hạn mặn gay gắt như hiện nay.
Mới cảm nhận được sự khốc liệt của thiên nhiên đang thử thách con người.
Giữa ranh giới bị thiệt hại hay bảo toàn năng suất lúa được quyết định.
Bởi nguồn nước ít ỏi còn sót lại trên hệ thống thủy lợi đang trơ đáy như thế này.
Đặt trạm bơm điện, trang bị thuyền bơm, tổ chức hàng trăm nghìn giờ bơm truyền.
Để bơm hàng chục nghìn khối nước, điều phối nguồn nước từ vùng không cần nước.
Sang vùng thiếu nước, thậm chí là dẫn nước băng qua đường giao thông bằng ống bơm cát.
Như cách tỉnh Tiền Giang thực hiện trong mùa khô năm 2020 này.
Mới thấy rõ được sự chủ động kiên cường của con người.
Trong công cuộc chinh phục sự khắc nghiệt của thiên nhiên.